Trong chiều nay 26 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar Htin Kyaw đang có chuyến thăm cấp nhà nước tại Việt Nam.
Tổng thống Tin Cho bày tỏ vui mừng lần đầu tiên sang thăm Việt Nam, nhân dịp kết hợp tham dự các hội nghị cấp cao, chúc mừng Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam đã đạt được những thành tựu quan trọng sau 30 năm đổi mới, nhất là trong phát triển kinh tế xã hội, có vị thế ngày càng cao trong khu vực và trên thế giới.
Tổng thống thông báo với Tổng Bí thư kết quả cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang, hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, khẳng định sẽ tiếp tục phát huy quan hệ hữu nghị truyền thống cũng như những thành quả đạt được sau hơn 40 năm thiết lập quan hệ, cam kết làm sâu sắc hơn quan hệ song phương, tiếp tục thực hiện tốt các thỏa thuận đã ký kết.

Mong muốn hai nước tiếp tục duy trì và phát huy cao nhất hiệu quả của các cơ chế hợp tác song phương, đồng thời đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, tăng cường giao lưu nhân dân và hợp tác giữa các địa phương nhằm bổ trợ và tăng cường kết nối giữa hai nước, bảo đảm hai nước cùng phát triển.